Do mưa lớn kéo dài liên tục trong 3 ngày qua, nước từ thượng nguồn các sông suối đổ về khu vực hạ lưu.
Gây ngập lụt cho nhiều khu vực dọc các sông thuộc thành phố Nha Trang, khu vực huyện Khánh Sơn, Khánh Vĩnh.
Huyện Diên Khánh và nhiều khu vực thuộc huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Theo báo cáo của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Khánh Hòa.
Trong những ngày mưa lũ vừa qua đã làm một người bị cuốn trôi khi đi rừng tại khu vực thác bay Kèo Trò.
Xã Vạn Bình, huyện Vạn Ninh. Hơn 1.000 mét khối đất đá bị sạt lở trên quốc lộ 27C tại km 60.
Hiện nay nước từ thượng nguồn chảy tràn xuống mặt đường xuất hiện ngày càng nhiều và một số điểm sạt lở mới.
Cũng đã xuất hiện, gây khó khăn cho các phương tiện khi lưu thông qua những khu vực này.
Lực lượng chức năng đã chốt chặn tại các điểm bị ngập, nước chảy xiết, không cho người dân qua lại nhằm bảo đảm an toàn.
Theo dự báo mưa có thể tiếp diễn trong vài ngày tới, vì vậy người dân không nên chủ quan ra vùng ven sông.
Suối, vùng trũng thấp, tránh nguy cơ xảy ra lũ lớn hoặc sạt lở bất ngờ.